Ngày 7 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ người đàn ông đi xe máy trộm giải phân cách bằng thép trên đường dẫn cao tốc thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây.
Khoảng 21 h ngày 4 tháng 11, khi người này đang chở các ống trụ giải phân cách vừa tháo được thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Theo công ty cổ phần dịch vụ kỹ thuật đường cao tốc Việt Nam, hàng loạt giải phân cách ở đường dẫn cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây.
Bị mất trộm từ hồi cuối tháng 10 và đã báo cơ quan chức năng điều tra.
Với khoảng 4 km đường dẫn cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây, hướng từ đường Mai Chí Thọ đến đường Võ Chí Công và ngược lại.
Năm vị trí giải phân cách được lắp từ nhiều trụ và ống bằng thép đã bị mất trộm.
Đã có khoảng 30 trụ và 65 ống bị trộn, đoạn giải phân cách bị mất nhiều nhất khoảng 10 mét.
Ở những vị trí giải phân cách bị mất, đầu vít nhỏ nhô lên lởm chởm, đe dọa an toàn giao thông cho người lái xe qua khu vực này.
đoàn giải phân cách bị mất đầu vít nhỏ nhô lên lốm chỗm cho người lấy xe qua khu vực này